Mua công ty 1,5 tỷ, thổi thành 4.300 tỷ. Thợ máy, lái xe đứng tên các tài khoản hàng trăm tỷ.
Chỉ nhận được mức lương từ 3 đến 5 triệu đồng một tháng.
Từ một công ty có vốn điều lệ 1,5 tỷ, Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo thuộc cấp phù phép để doanh nghiệp lớn nhanh như thổi.
Lọt vào danh sách những công ty nghìn tỷ với vốn điều lệ lên 4.300 tỷ đồng.
Trịnh Văn Quyết còn lập ra công ty chứng khoán để dùng các chiêu trò thao túng giá cổ phiếu thuộc họ FLC.
Hàng ngày, dưới sự chỉ đạo của Quyết, các mã cổ phiếu tăng hay giảm, xanh hay đỏ phụ thuộc vào tâm trạng và ý chí của Quyết.
Với chiêu trò phù phép thổi vốn công ty và làm siếc với giá cổ phiếu, Trịnh Văn Quyết hưởng lợi gần 4.000 tỷ đồng.
Chữ ký khống giúp doanh nghiệp lớn nhanh như thổi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng vụ án thao túng chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, tháng 8 năm 2012, cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo thuộc cấp cùng đứng tên mua lại công ty cổ phần giải trí Greenbelt với giá 1,5 tỷ đồng.
Ông Quyết nhờ người đứng tên góp vốn vào công ty này và sau đó hai lần làm thủ tục đổi tên thành công ty cổ phần xây dựng và đầu tư hạ tầng Vĩnh Hà, rồi thành công ty cổ phần xây dựng FLC.
Trong những năm đầu, công ty này của ông Quyết gần như không hoạt động, vốn điều lệ cũng không thay đổi, giữ nguyên mức 1,5 tỷ đồng.
Sau đó, Trịnh Văn Quyết giao cho công ty Faros làm đơn vị tổng thầu các dự án do tập đoàn FLC làm chủ đầu tư.
Để tạo nguồn tiền trong quá trình hoạt động, trong khi công ty Faros không có nguồn vốn và tài sản để đảm bảo, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo các thành viên trong tập đoàn thực hiện các thủ tục nâng.
Khống vốn điều lệ của công ty Faros.
Tổng cộng FLC Faros đã 5 lần tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ đồng.
Cả năm lần tăng vốn, các bị can đều sử dụng một phương thức, dùng lãnh đạo công ty hoặc các cá nhân là nhân viên trong tập đoàn FLC.
Ký những chữ ký khống trên các giấy ủy nhiệm chi, giấy nộp tiền để Trịnh Thị Minh Huế, em gái của Quyết, là kế toán của FLC.
Tự ý điền số lượng tiền giao dịch, chuyển rút lòng vòng nhiều lần nhằm tạo ra dòng tiền chạy vào Farod.
Thực tế đây đều là dòng tiền ảo, khống.
Cụ thể, nhận lệnh trực tiếp từ ông Quyết, Doãn Văn Phương hiện đang bỏ trốn là tổng giám đốc tập đoàn FLC.
Và Trịnh Thị Minh Huế làm mọi cách tạo ra dòng tiền để Farod lớn nhanh như thổi.
Từ công ty có vốn điều lệ 1,5 tỷ đồng, vụt lớn thành doanh nghiệp nghìn tỷ.
Theo đó, Trịnh Thị Minh Huế là người soạn thảo biên bản họp hội đồng quản trị.
Nghị quyết hội đồng quản trị về việc tăng vốn và sử dụng vốn.
Huế chuyển cho các thành viên hội đồng quản trị ký để hợp thức tài liệu.
Huế tìm và nhờ các cá nhân ký chứng từ đứng tên cổ đông, đứng tên trên giấy nộp tiền, rút tiền trắng.
Sau đó Huế trực tiếp điều khiển dòng tiền, nâng khống vốn góp bằng cách sử dụng thông tin của các cổ đông.
Và một lượng tiền nhỏ nộp vào rút ra tài khoản Farod.
Quay vòng nhiều lần cho đến khi đủ số vốn góp theo chỉ đạo của Quyết.
Vốn của FLC Farod ảo vì tiền vừa góp chuyển vào tài khoản ngân hàng đã vội rút ra qua nhiều hình thức.
Tạm ứng, trả trước, đầu tư, ủy thác đầu tư cho các cá nhân và tổ chức liên quan.
Sau khi các cổ đông đăng ký vốn khống và được hoạch toán góp vốn vào công ty.
Trịnh Văn Quyết và Doãn Văn Phương chỉ đạo việc sử dụng số vốn góp khống này.
Nhằm hợp thức hóa thành tài sản của công ty Faros.
Với thủ đoạn thông qua Huế thực hiện toàn bộ các thủ tục cho lãnh đạo công ty Faros.
Ký khống các hợp đồng ủy thác đầu tư, hợp đồng hợp tác kinh doanh cho các cá nhân.
Pháp nhân là người thân quen, nhân viên tập đoàn FLC nhận ủy thác đầu tư của công ty Farod.
Để cân đối vốn góp khống.
Như vậy, công ty Faros chỉ có số vốn góp thực là 1.197 tỷ đồng vốn điều lệ.
Bao gồm 1,5 tỷ đồng mua công ty Greenbelt, 29 tỷ đồng trả tiền cho nhà thầu lần tăng vốn thứ hai.
Bốn tỷ đồng thanh toán cho nhà thầu lần tăng vốn thứ ba.
Tỷ đồng vốn góp cho công ty RTS lần tăng vốn thứ năm.
Và 552 tỷ đồng thu hồi từ khoản ủy thác đầu tư để thanh toán cho các nhà thầu, thanh toán tiền hàng.
Còn toàn bộ thủ tục, chứng từ góp vốn với tổng số tiền nâng khống vốn là 3.102 tỷ đồng.
Được thực hiện bằng các hợp đồng ủy thác đầu tư khống cho các tổ chức và cá nhân.
Nhằm mục đích tạo dòng tiền, doanh thu, lợi nhuận giả để hoạch toán chứng từ gian dối này.
Và sổ sách kế toán, báo cáo tài chính và ghi nhận những thông tin này vào bản báo cáo bạch của công ty Farod.
sau khi hoàn tất việc nâng khống
Nâng vốn điều lệ của công ty Faros lên 4.300 tỷ đồng.
Trịnh Văn Quyết và Doãn Văn Phương tiếp tục bàn bạc niêm yết cổ phiếu của công ty Farod trên sàn chứng khoán.
Nhằm mục đích niêm yết 430 triệu cổ phiếu, tương ứng với 4.300 tỷ đồng.
Sau khi nâng khống vốn điều lệ, biết Farod không đủ điều kiện được niêm yết.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán tp hcm, nhưng ông Quyết vẫn chỉ đạo cấp dưới.
Lập hồ sơ gửi các cơ quan quản lý nhà nước đề nghị chấp thuận.
Đến ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Mã cổ phiếu Ross được đưa lên sàn chứng khoán với số lượng 430 triệu cổ phiếu.
Mệnh giá 10.000 đồng, tổng giá trị cổ phiếu theo mệnh giá 4.300 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính 3.621 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong vụ án này có 26 bị can là lãnh đạo, cấp quản lý, nhân viên thuộc tập đoàn FLC.
Công ty Faros và người thân, người quen của Quyết, Huế.
Khi ký khống vào các giấy tờ ủy nhiệm chi do Huế đưa, có nhiều bị can không ý thức được.
Từ những bản ký khống của mình.
Huế đã chế biến ra dòng tiền khổng lồ để thổi phồng giá trị thực của công ty Faros.
Vướng vòng lao lý, trong lời khai của những bị can, có người là lãnh đạo cấp cao, có người là nhân viên.
Họ khai nhận việc mình ký các giấy tờ chạy dòng tiền khống lên đến hàng trăm, hàng nghìn tỷ.
Nhưng thực chất họ không được hưởng lợi.
Họ khai nhận việc họ làm việc theo phận sự và chức trách mà mình được tuyển dụng để hưởng lương.
Nhưng cái giá họ phải trả thật chua xót.
Tài khoản chứng khoán có trăm tỷ, chỉ nhận lương từ 3 đến 5 triệu đồng một tháng.
Trịnh Văn Quyết là cổ đông sáng lập và giữ chức chủ tịch hội đồng quản trị công ty chứng khoán BOS.
Ông Quyết chỉ đạo thuộc cấp cấp hạn mức sức mua.
Bằng hình thức cấp khống tiền cho các tài khoản chứng khoán mở tại công ty BOS.
Để quyết thao túng thị trường chứng khoán thu lợi bất chính.
Theo đó, ông Quyết chỉ đạo Huế liên hệ với 45 cá nhân có quan hệ họ hàng với gia đình.
Người thân ký giấy tờ thủ tục.
Để Huế thành lập 20 công ty và mở 500 tài khoản chứng khoán.
Mục đích Huế sẽ sử dụng các tài khoản này liên tục mua bán cùng loại chứng khoán.
Mua bán khớp nội nhóm, không dẫn đến chuyển nhượng thực sự quyền sở hữu.
Mua bán khối lượng lớn, chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa.
Đóng cửa thị trường, đặt lệnh mua bán, sau đó hủy lệnh.
Nhằm tạo ra cung cầu giả tạo, thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Thu lợi bất chính.
Để thao túng các mã cổ phiếu vào đầu giờ giao dịch hàng ngày.
Ông Quyết chỉ đạo Huế để Huế gọi điện nhắn tin cho Trịnh Thị Thúy Nga.
Là phó tổng giám đốc công ty BOS thông báo các số tài khoản thiếu tiền.
Cần được cấp hạn mức để đặt lệnh mua chứng khoán theo chỉ đạo của Quyết.
Nga chỉ đạo lãnh đạo phòng dịch vụ chứng khoán cấp hạn mức mua khống.
Cho các tài khoản theo chỉ đạo do Khuế sử dụng.
Theo đó, từ năm 2017 đến năm 2022, Nga đã thực hiện 1.568 lần cấp khống.
Cho 79 tài khoản do Huế quản lý, sử dụng với tổng số tiền là 170.598 tỷ.
Để Huế đặt mua 15.128 lệnh mua trên 2,8 triệu cổ phiếu của năm mã chứng khoán.
Amd, HAI, GAB, FLC, ART với tổng giá trị là 46.980 tỷ đồng.
Trong đó đã khớp mua gần 464.000 cổ phiếu với tổng giá trị trên 11.855 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa số tiền thiếu, các kế toán của công ty BOS ký 300 ủy nhiệm chi.
Với tổng số tiền là 24.635 tỷ đồng, chính lãnh đạo công ty BOS ký chuyển tiền.
Vào tài khoản của công ty BOS mở tại ngân hàng để Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Thanh toán bù trừ cho các tài khoản chứng khoán của các khách hàng giao dịch tại công ty BOS.
Trong khoảng thời gian Nga cấp khống tiền cho các tài khoản chứng khoán để Huế.
Thực hiện thao túng chứng khoán thì bị đoàn kiểm tra của Ủy ban Chứng khoán.
Nhà nước phát hiện và xử phạt. Tuy nhiên, nhóm bị cáo vẫn tiếp tục tái phạm.
Trịnh Văn Quyết và Trịnh Thị Minh Huế khai nhận hành vi thao túng bốn mã cổ phiếu.
Là HAI, GAB, ART, FLC, thu lợi bất chính số tiền trên 684 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong nhóm hành vi phạm tội thao túng chứng khoán, có 10 bị can là nhân viên.
Lái xe, thậm chí có người là thợ may. Các bị can này đã cho Huế mượn giấy tờ cá nhân.
Ký kết các giấy tờ để thành lập và đứng tên người đại diện pháp luật.
Cho nhiều công ty để Huế mở tài khoản chứng khoán và toàn quyền sử dụng.
Các bị can khai nhận dù đứng tên các tài khoản chứng khoán có giá trị giao dịch hàng trăm tỷ.
Nhưng chỉ nhận được mức lương theo đúng chức trách tuyển dụng.
Có người chỉ nhận mức lương cho công việc lái xe, thợ may, nhân viên văn phòng khoảng 3 năm triệu đồng một tháng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, xuyên suốt quá trình diễn ra vụ án.
Trịnh Văn Quyết là người chủ mưu, chỉ đạo thuộc cấp và các bị can khác thực hiện hành vi theo yêu cầu của Quyết.
Quyết như một vị chỉ huy, một tổng tài điều hành từng nhóm bị can, không chỉ là thuộc cấp của Quyết.
Mà còn tác động để các cựu lãnh đạo của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm và các cán bộ thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Để quyết đạt được mục tiêu chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng của nhà đầu tư chứng khoán.
Về xác định bị hại, cơ quan công tố chứng minh được có 30.403 nhà đầu tư.
mua ba trăm chín mươi một triệu một trăm năm mươi năm triệu đồng
155.480 cổ phiếu Ross lần bán ra ban đầu.
Nhận định Trịnh Văn Quyết đã chiếm đoạt của nhà đầu tư trên 3.600 tỷ đồng.
Các cá nhân này đã bỏ ra tiền thật mua cổ phiếu Rose nên được xác định là bị hại của vụ án.
Cơ quan tố tụng đã nhiều lần thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Đề nghị người bị hại đã mua cổ phiếu Ros trên sàn chứng khoán khai báo.
Kết quả đến nay xác định có 133 bị hại hiện đang sở hữu 627.090 cổ phiếu ban đầu.
Với tổng giá trị khi.

Hiện có 95 bị hại trên 133 bị hại có yêu cầu bồi thường thiệt hại do đang sở hữu 381.670 cổ phiếu ban đầu.
Hình thành từ vốn góp khống với giá trị mua là gần 1,4 tỷ đồng.
Bốn cựu lãnh đạo của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm bị truy tố.
Gồm ông Trần Đắc Sinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Lê Hải Trà, nguyên tổng giám đốc, cựu ủy viên hội đồng quản trị.
Thành viên độc lập hội đồng niêm yết.
Trần Tuấn Vũ, nguyên Phó Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng niêm yết.
Lê Thị Tuyết Hằng, nguyên giám đốc phòng quản lý và thẩm định niêm yết.
Thành viên hội đồng niêm yết.
Cả bốn người trên cùng bị cáo buộc có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba cán bộ thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước bị truy tố.
Gồm Lê Công Điền, nguyên vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Dương Văn Thanh, nguyên Tổng Giám đốc Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Phạm Minh Trung, nguyên trưởng phòng đăng ký chứng khoán thuộc Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây đã kết thúc.
Những thông tin mới nhất tiếp theo liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.